Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 mà chúng tôi mới cập nhật.
Ngày 1 tháng 3 có 40.932 ca mắc COVID-19 khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 2.479.883 ca.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 195 triệu liều, số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là gần 17 triệu liều.
Các địa phương chuẩn bị sẵn sàng mọi điều kiện về cơ sở vật chất, trang thiết bị, phương tiện bảo quản, địa điểm, nhân lực.
Để tiêm chủng cho trẻ em từ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi ngay sau khi được cung ứng vaccine.